Hạn hán trên địa bàn tỉnh Ninh Thuận đang có chiều hướng lan rộng và gây thiệt hại đối với sản xuất chăn nuôi.
1/3 trong tổng số 21 hồ chứa nước của địa phương đã bị cạn và xấp xỉ mực nước chết.
Tình trạng thiếu thức ăn, nước uống đang khiến cho đàn gia súc ngày càng suy kiệt và gia tăng số lượng thiệt hại.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Nuôi hơn 1.100 con cừu, 2 tháng nay do không cung ứng đủ nguồn thức ăn nên đàn cừu của gia đình anh Trần Cao Hòa.
Ở thôn Đồng Dày, xã Phước Trung, huyện Bắc Ái, tỉnh Ninh Thuận đã có một vài con chết vì suy kiệt.
Thiếu thức ăn nên nó dẫn tới suy. Thì thực tế là từ đầu tháng 3 cho tới thời điểm này thì bầy đàn gia súc về cừu thì chết gần 100 con.
Trong đó có cả nái và tơ và nghé mới đẻ. Còn bò thì mới chết 6 con.
Trước việc gia tăng tình trạng gia súc chết do ảnh hưởng của hạn hán, nhất là đối với đàn cừu.
Và đàn bò. Cơ quan chức năng tỉnh Ninh Thuận đã khuyến cáo người dân tăng cường dự trữ thức ăn và không gia tăng số lượng đàn. Trong mùa khô hạn thì đề nghị các bà con chăn nuôi ra không tái đàn, chia lẻ đàn.